Trong tháng 3, nhiều chính sách có tác động xã hội sâu rộng liên quan đến nhiều lĩnh vực của đời sống xã hội sẽ chính thức có hiệu lực.
Sau đây là một số nội dung nổi bật được chúng tôi cập nhật.
Theo thông tư số 27/2019 của Bộ Giáo dục và Đào tạo có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3.
Trên văn bằng sẽ chỉ còn các nội dung, tiêu đề, tên văn bằng theo từng trình độ đào tạo.
Ngành đào tạo, tên cơ sở giáo dục đại học cấp văn bằng, họ, chữ đệm, tên.
Ngày tháng năm sinh của người được cấp văn bằng, hạng tốt nghiệp nếu có, số hiệu, số vào sổ gốc cấp văn bằng.
Như vậy, thông tin về hình thức đào tạo chính quy, tại chức hay vừa làm vừa học không còn được ghi trong nội dung chính của văn bằng.
Nội dung này sẽ được ghi trên phụ lục và kèm theo đó các nội dung khác về chuyên ngành đào tạo.
Ngày nhập học, ngôn ngữ đào tạo, thời gian đào tạo, trình độ đào tạo kèm theo khung trình độ quốc gia Việt Nam.
Theo quyết định số 02/2020 của Thủ tướng Chính phủ có hiệu.
Lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 sẽ tiếp tục thực hiện thí điểm hỗ trợ vay vốn cho người bán dâm hoàn lương.
Người nhiễm HIV, người sau cai nghiện ma túy tại 15 tỉnh, thành phố đến hết 31 tháng 12 năm 2020.
Từ năm 2021 trở đi, thông qua đánh giá kết quả đạt được sẽ xem xét quyết định việc mở rộng trên phạm vi cả nước.
Như vậy trong năm 2020, các đối tượng hoàn lương vẫn được hỗ trợ vay 20 triệu đồng trong thời hạn 36 tháng.
Với lãi suất bằng lãi suất cho vay hộ nghèo, lãi suất nợ quá hạn được tính bằng 130.
Theo thông tư số 05 2020 sửa đổi bổ sung thông tư số 44 2017 của Bộ Tài chính.
Có hiệu lực từ ngày 5 tháng 3 năm 2020, quy định về khung giá tính thuế tài nguyên đối với nhóm.
Loại tài nguyên có tính chất hóa lý giống nhau, khung giá tính thuế tài nguyên đối với khoáng sản kim loại.
Khoáng sản không kim loại có một số thay đổi.
Theo đó, cát săn lấp bao gồm cả cát nhiễm mặn, mức giá tối đa tính thuế tài nguyên từ 80.000 đồng.
Tăng lên 200.000 đồng một mét khối.
Đất khai thác để san lấp, xây dựng công trình, mức giá tối thiểu tính thuế tài nguyên từ 49.000 đồng một mét khối.
Giảm còn 27.000 đồng một mét khối, giá tối đa vẫn giữ nguyên mức 70.000 đồng một mét khối.
Đá vôi sản xuất vôi công nghiệp, mức tối thiểu tính thuế tài nguyên từ 161.000 đồng một mét khối.
Giảm còn 63.000 đồng một mét khối và mức giá tối đa từ 230.000 đồng một mét khối giảm còn 90.000 đồng một mét khối.
theo nghị định số mười chín hai nghìn mười
Buộc thôi việc là hình thức xử lý kỷ luật cao nhất đối với cán bộ công chức viên chức.
Khi có hành vi vi phạm trong quá trình xử lý vi phạm hành chính.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Riêng các quy định về xử lý kỷ luật có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, công chức viên chức nói chung và cảnh sát giao thông nói riêng bị xử lý kỷ luật buộc thôi việc.
Nếu có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn để sách nhiễu đòi nhận tiền tài sản của người vi phạm.
Dung túng bao che, hạn chế quyền của người vi phạm hành chính khi bị xử lý vi phạm hành chính.
Mức kỷ luật tương tự được áp dụng với hành vi giữ lại vụ vi phạm có dấu hiệu tội phạm để xử lý vi phạm hành chính.
Giả mạo làm sai lệch hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính.
Đe dọa, trù dập người cung cấp thông tin tài liệu cho cơ quan kiểm tra.